Chủ đầu tư là Tổng Công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn về thời điểm 15 tháng 8.
Sở cũng đề nghị chủ đầu tư nhanh chóng hoàn tất hợp đồng thuê đất, giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Và các dịch vụ tiện ích bên trong khuôn viên bến xe, bảo đảm khi bến xe miền Đông mới vào hoạt động.
Được hiệu quả, thuận lợi và an toàn.
Thưa quý vị, rạng sáng ngày 21 tháng 6, một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô và xe máy.
Đã xảy ra trước trung tâm hành chính thành phố Đà Nẵng, khiến một số cửa kính của tòa nhà này bị vỡ.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 6 tại ngã tư đường Trần Phú và Lý Tự Trọng.
Trước trung tâm hành chính thành phố Đà Nẵng.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm trên, xe ô tô biển kiểm soát 92A 18380 đang lưu thông trên đường Trần Phú.
hướng về đường Lê Duẩn thì va chạm với xe máy mang biển kiểm soát 76R2 907.
Chở hai thanh niên.
Sau khi va chạm, tài xế xe ô tô mất lái, lao thẳng vào khuôn viên tòa nhà trung tâm hành chính.
húc văng một số viên đá trang trí đặt trước tòa nhà.
Một viên đá đã văng vào phía trong sảnh của tòa nhà, khiến một số cửa gương vỡ nát.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đêm ngày 20 tháng 6, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã ngăn chặn kịp thời.
Một nhóm 30 thanh thiếu niên và học sinh đang tụ tập để chuẩn bị đua xe trái phép.
Tất cả có 30 người, gồm cả nam và nữ từ 14 đến 21 tuổi.
Số thanh thiếu niên này đến từ nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk và huyện Cư Jút của tỉnh Đắk Nông.
Trong đó có nhiều em đang là học sinh lớp 8, lớp 9 và học sinh trung học phổ thông của nhiều trường.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ số thanh thiếu niên này là thành viên của một nhóm đua xe trên mạng xã hội.
Tối cùng ngày đã vào mạng nhắn tin hẹn nhau đến đây để đua xe trái phép.
Ngay trong đêm, tất cả 30 thanh thiếu niên và phương tiện xe máy đã được phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Đưa về giao cho đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột để xử lý theo quy định của pháp luật.